Chiều ngày 17 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mở đầu chương trình kỷ niệm ngày sinh của người là lễ dâng hương trước bàn thờ Bắc Hồ trong Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Các đại biểu thành kính thắp hương tưởng nhớ vị lãnh tụ của Việt Nam.
Tiếp đó, các đại biểu tới đặt hoa có dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh" trước ngôi nhà số 9 ở ngõ Campoy ở quận 17 của Paris.
Đây là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng sống và hoạt động cách mạng từ năm 1921 đến năm 1923 trong hành trình đi tìm đường cứu nước.
Tại công viên Montreux ở thành phố ngoại ô Montreuil, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp phối hợp với chính quyền thành phố trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm trước tượng đài Hồ Chí Minh.
Nhân dịp này, Đại sứ Nguyễn Thiệp bày tỏ sự cảm ơn chân thành tới chính quyền và người dân thành phố Montreuil đã luôn trân trọng và gìn giữ tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như các kỷ vật, tư liệu về người như một phần của di sản văn hóa thành phố. Với tôi, Chủ tịch Hồ Chí Minh là một biểu tượng vĩ đại, một con người vô cùng giản dị, gần gũi như chúng ta có thể thấy qua những hiện vật ở đây. Khi tôi
Thăm nơi ở và làm việc của người ở Hà Nội, tôi càng thấy rõ sự hy sinh của người vì nước vì dân. Comme tout le monde, il travaille la terre, il fume des cigarettes, il nourrit ses poissons, il est vraiment un homme comme tout le monde. Và đó là lý do không chỉ người dân Việt Nam mà cả trên thế giới đều vô cùng ngưỡng mộ Chủ tịch Hồ Chí Minh. Không chỉ là người tìm ra con đường cứu nước và lãnh đạo nhân dân lật đổ ách đô hộ của thực dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh là nguồn động lực vô cùng to lớn để các nước thuộc địa khác đứng lên đấu tranh giành lại tự do, độc lập như ở Algeria. C'est-à-dire qu'il n'a pas de... C'est pas quelqu'un au-dessus. Hein, c'est pas un dieu. Enfin, c'est pas un dieu, c'est un symbole, c'est un meneur, mais c'est
Mỗi dịp tháng 5 về, người Việt Nam và bạn bè Pháp lại có mặt ở công viên Montreux để tham dự lễ kỷ niệm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và thăm không gian Hồ Chí Minh trong bảo tàng lịch sử sống, nơi có những kỷ vật vô cùng quý giá về người.
Trong số đó, ông Gilbert Sun, cựu giám đốc Bảo tàng Lịch sử Sống, có nhiều năm gắn bó với công việc bảo tồn hiện vật và giới thiệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh.